kỹ thuật bón phân cũng như nước tưới cho rau phải được tiệt trùng

Xây dựng nông thôn mới, tại nhiều địa phương tùy theo đặc thù thế mạnh đã có sự đầu tư để xây dựng mặt hàng chủ lực có lợi thế, góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng tích cực, mang lại thu nhập cao hơn cho người dân. Chương trình Nông nghiệp chuyển động.